Từ đêm nay, thời tiết Bắc Bộ sẽ có sự chuyển đổi rõ rệt, xuất hiện những cơn mưa rào và có thể đi kèm theo rông.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nền rãnh áp thấp, vùng núi và Trung Du có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Ở đồng bằng Bắc Bộ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ cũng giảm mạnh, ở Đông Bắc Bộ ngày mai cao nhất là 21 hai mươi bốn độ, sang 2 ngày tiếp theo mưa giảm và nhiệt độ cũng sẽ tăng dần lên.
Phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ chuyển mưa rông và mưa trong những ngày tới.
Ngày 23 có nơi ở vùng núi và Trung Du có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét xa lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ vào ngày 23 có xu hướng giảm mạnh.
Khoảng 5 bảy độ so với 24 giờ trước đó, cao nhất là 20 23 độ, khu Tây Bắc cao hơn.
Sang đến ngày 24 và 25, mưa có xu hướng giảm xuống vài nơi, nhiệt độ sẽ lại tăng dần lên.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày 23 chỉ có mưa rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với nền nhiệt độ có xu hướng giảm tới 3 năm độ, cao nhất là 23 26 độ.
Phía Nam cao hơn. Mưa giảm dần trong ngày 24 và kết thúc trong ngày.
25.
Mức nhiệt cũng tăng lần lượt là 2 4 độ trong hai ngày này.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong ngày 23 có thể có mưa rào rải rác ở phía Bắc.
Nhiệt độ giảm nhẹ, đạt mức cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Sau đó thời tiết trong ngày 24 và 25 phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ khá cao, từ 30 đến 33 độ.
Những cơn mưa trái mùa sẽ còn xuất hiện lặp lại trong chiều tối ngày mai ở Nam Tây Nguyên và kết thúc trong 2 ngày sau đó.
Trưa chiều thời tiết vẫn có nắng bao.
Trùm với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới sẽ không vượt quá ngưỡng 34 độ.
Nam Bộ về chiều tối cũng sẽ có mưa trong ngày mai.
Từ ngày 24 sang đến ngày 25, phổ biến không mưa, ngày nắng và nhiều hơn với cường độ nắng gia tăng.
Cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ và chạm mức nắng nóng nhẹ.
Trong 2 ngày tới.